tiếp tục với manchester united từ cuối vòng đầu trước
Thuộc top 6 trên bảng xếp hạng. Tuy nhiên, cần phải nhớ rằng dù đang có phong độ rất tốt trên sân nhà, nhưng mỗi khi rời xa tổ ấm của mình thì Wolverhampton đều không thể hiện được mình. Cuộc đua tới top 4 đã chính thức kết thúc với Manchester United từ cuối vòng đấu trước. Trận hòa như thua của thầy trò huấn luyện viên Solskjaer trước đội bóng chính thức xuống hạng là Huddersfield.
Đã chấm dứt giấc mơ được nhìn thấy đội bóng con cưng thi đấu tại Champions League của các cổ động viên Manchester United.
Quỷ đỏ hiện tại chỉ có được 66 điểm sau 37 vòng đã đấu.
Kém đội xếp thứ tư là Tottenham Hotspur tới 4 điểm.
Trong khi ngoại hạng Anh chỉ còn một vòng đấu nữa là sẽ khép lại.
Trận hòa này khiến cho cảm xúc của các fan MU chạm đáy.
Sau khi huấn luyện viên người Na Uy chính thức đặt bút ký hợp đồng 3 năm với đội chủ sân Old Trafford.
Ở vòng đấu cuối, Manchester United được thi đấu tại nhà hát của những giấc mơ.
Đây được coi là cơ hội dành cho Paul Pogba cùng với các đồng đội.
Có lời xin lỗi cũng như cảm ơn đến người hâm mộ khi đối thủ của họ là Cardiff City.
Vì vậy, chỉ có chiến thắng mới giúp các cổ động viên của Quỷ Đỏ cảm thấy nguôi ngoai phần nào sự thất vọng.
Trước một đội bóng đang đứng ở thứ ba từ dưới lên.
Đại diện của xứ Wales cũng giống như Huddersfield chính thức.
Nói lời chia tay giải đấu lớn nhất bóng đá Anh từ cuối tuần trước.
Sau trận thua sát nút 2-3 trước Crystal Palace.
Chính vì vậy, không có lý do gì để Manchester United không có được 3 điểm tuyệt đối.
Ngay tại nhà hát của những giấc mơ.
Hôm qua, một buổi lễ chào đón sự kiện đếm ngược 1.000 ngày diễn ra Olympic mùa đông 2016.
Tại Bắc Kinh, Trung Quốc đã được diễn ra.
Buổi lễ đã được diễn ra một cách hoành tráng.
Với sự hiện diện của đông đảo các quan chức thể thao.
Cũng như người dân Trung Quốc.
Bắc Kinh sẽ là thành phố đầu tiên trên thế giới tổ chức cả hai loại hình Thế vận hội.
Mùa hè và mùa đông.
Trước đó, thủ đô của Trung Quốc từng đăng cai Olympic mùa hè năm 2008.
Đây cũng là lần thứ ba liên tiếp.
Một kỳ Olympic được tổ chức tại châu Á.
Sau Thế vận hội mùa đông Pyeongchang.
Ở Hàn Quốc vào năm 2018.
và thế vận hội mùa hè tokyo hai nghìn hai mươi

Bắc Kinh đã là một ứng cử viên sáng giá để đăng cai Olympic mùa đông 2016.
Sau thành công của họ trong việc tổ chức Olympic mùa hè năm 2008.
Do đó, chiến thắng của Bắc Kinh Trung Quốc trước đối thủ là thành phố Almaty.
Thủ đô của Kazakhstan là điều không mấy bất ngờ.
Tuy nhiên, việc Olympic 2022 được tổ chức tại đây.
Sẽ dẫn đến việc các địa điểm thi đấu sẽ nằm cách xa nhau.
Ngoài ra, các môn thi đấu có tuyết sẽ hầu hết phải dùng tuyết nhân tạo.
Với tiềm lực kinh tế rất lớn.
Đảm bảo cho IOC tránh khỏi những rắc rối về sau.
Ngược lại, phía Trung Quốc xem đây là cơ hội lớn.
Để đẩy mạnh thị trường đồ thể thao mùa đông.
Tại vùng phía Bắc.
Với hơn 300 triệu dân.
Vừa rồi cũng là những thông tin cuối cùng trong bản tin thể thao sáng ngày hôm nay của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại.